Công an huyện Grongbong, tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị đang xác minh làm rõ để xử lý một nhóm học sinh nữ đánh hội đồng bạn.
Theo mẹ của nạn nhân, vào ngày 28 tháng 2, con gái chị được một người bạn chở đi uống trà sữa.
Khi đến đầu cầu treo xã Hòa Lễ, huyện Grongbong thì bất ngờ bị một nhóm bạn do một em học sinh lớp 9A của trường trung học cơ sở Hòa Lễ cầm đầu xông ra đánh hội đồng.
Sau khi bị đánh, cháu bé đã giấu người nhà.
Tuy nhiên do nhóm đánh có quay clip rồi tung lên mạng xã hội nên người mẹ đã biết.
Sau đó gia đình đã đưa cháu đến bệnh viện Thiện Hạnh, thành phố Buôn Ma Thuột điều trị với nhiều vết bầm tím trên người, đau vùng đầu, tinh thần hoảng loạn.
Nguyên nhân vụ việc trên là do mâu thuẫn thách thức đánh nhau trên mạng xã hội.